Chiều qua ngày 20 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Canada bà Ping Kitnikon tới chào xã giao.
Chúc mừng đại sứ Ping Kit Nikon được bổ nhiệm làm đại sứ Canada tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ hài lòng về những kết quả đạt được trong quan hệ Việt Nam Canada thời gian qua.
Canada có nhiều dự án đầu tư ở Việt Nam, trong đó có các dự án về khai thác khoáng sản, du lịch, dịch vụ.
Hiện có nhiều du học sinh Việt Nam đang học tập tại Canada.
Cho rằng kim ngạch thương mại giữa hai nước có xu hướng tích cực thời gian qua, Thủ tướng nhìn nhận quy mô vẫn còn thấp so với tiềm năng hai nước, cần đẩy mạnh hơn nữa trong thời gian tới.
Thủ tướng khẳng định cam kết tạo mọi thuận lợi cho các dự án đầu tư của Canada tại Việt Nam.
Đại sứ Ping Kitnikon cho biết hiện Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Canada trong khối ASEAN.
Đánh giá cao các thông điệp chỉ đạo điều hành mà Thủ tướng đưa ra thời gian qua, nhất là cam kết của Thủ tướng đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Đại sứ Canada khẳng định Canada sẽ thúc đẩy hợp tác hơn nữa với Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Mà như mong muốn của Thủ tướng là gia tăng kim ngạch thương mại song phương, xứng tầm với tiềm năng hai nước.
Canada sẵn sàng hợp tác, giải quyết các thách thức hiện nay mà Việt Nam đang gặp phải trong các lĩnh vực như ứng phó biến đổi khí hậu, an toàn thực phẩm.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Qatar tại Việt Nam Mohamed El Emadi đến chào nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Bày tỏ mong muốn đẩy mạnh quan hệ hợp tác với Qatar, Thủ tướng nhấn mạnh vào các lĩnh vực là thương mại, đầu tư, lao động.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam coi Qatar là đối tác tiềm năng về thương mại, đầu tư, nhất là trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng, một thế mạnh của Qatar.
Chính phủ Việt Nam luôn chân thành, cởi mở với các nhà đầu tư, các đối tác nước ngoài.
Thủ tướng nhấn mạnh và hy vọng hai bên đẩy mạnh trao đổi thương mại, đặc biệt là Việt Nam mong muốn tăng xuất khẩu các sản phẩm Việt Nam có thế mạnh vào Qatar.
Cũng như thông qua Qatar, một nước có hạ tầng sân bay cảng biển tốt để đến các nước Ả Rập.
Đây cũng là mối quan tâm hợp tác của Qatar trong lĩnh vực lao động, đại sứ cho biết.
Qatar sẵn sàng tiếp nhận nhiều hơn các lao động có trình độ kỹ thuật cao của Việt Nam. Nhất trí với ý kiến của đại sứ, Thủ tướng cho rằng hai bên có nhiều tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực lao động và đề nghị đại sứ quan tâm thúc đẩy lĩnh vực này, cụ thể trong việc tiếp nhận và đào tạo lao động Việt Nam sang Qatar làm việc.